Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện và tạm giữ số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại một điểm giao nhận hàng hóa trên đường Phạm Cự Lượng, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Tổ công tác đã phát hiện trên 36.970 đơn vị sản phẩm hàng hóa gồm thuốc tây, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, hóa chất, linh kiện điện tử.
Thời điểm kiểm tra, quản lý của điểm giao nhận hàng hóa trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.